Ở các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ tăng lên mức 19 cho đến 21 độ.
Sau đó sang đến ngày mai, dưới tác động của hàn lưu vùng ấp thấp phía Tây.
Nên Bắc Bộ vẫn duy trì được trạng thái nắng giáo.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, các tỉnh như Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La.
Hay là cả khu vực Hòa Bình, nhiệt độ tiếp tục duy trì mức cao trong khoảng 28 ba mươi một độ.
Trong khi đó, tại phía đông bắc bộ, nắng muộn hơn nhưng nhiệt độ trong ngày mai.
Vẫn tiếp tục tăng nhẹ lên ngưỡng là 25 cho đến 28 độ.
Tuy nhiên, từ tối và đêm mai trở đi, Bắc Bộ lại đón thêm một đợt gió mùa đông bắc mới tràn về.
Dưới tác động của khối khí lạnh này, Bắc Bộ lại chuyển mưa rông rải rác.
Và từ ngày 14 tháng 3 trời chuyển lạnh trở lại.
Với các tỉnh thành miền Trung, ngày mai thời tiết tiếp tục với xu hướng thời tiết tốt hơn.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, trời chỉ nhiều mây trong buổi sáng.
Đến trưa và chiều mây cũng giảm, trời chuyển nắng.
Trong ngày mai cũng tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Mức nhiệt sẽ giao động trong khoảng 26 cho đến 28 độ.
Đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt có nhỉnh hơn là từ 28 cho đến 30 độ.
Khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng như là khu vực Tây Nguyên.
Và cả khu vực Nam Bộ ngày mai hầu như không mưa.
Nếu có cũng chỉ là một vài cơn mưa rông nhiệt vào chiều muộn.
Và tập trung ở phần phía nam của Tây Nguyên.
Còn trong ngày, nắng xuất hiện từ sáng.
Đến chiều, vì thế nhiệt độ trên các khu vực vẫn duy trì mức cao.
Hầu hết đều ở mức là 31 cho đến 33 độ.
Riêng khu vực miền đông của Nam Bộ hay là Ayunpa.
Cũng như là Đắk Nông của khu vực Tây Nguyên.
Có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày sẽ đạt ngưỡng là 35 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4 và nhiệt độ là 25 cho đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ 26 ba mươi hai độ.
Và sau đây.
Sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.